Và trong ngày đầu tăng cường giãn cách xã hội, thành phố Hồ Chí Minh đã giảm tới 85% lượng phương tiện lưu thông.
Và đây là thông tin đáng chú ý tại buổi họp báo về tình hình phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Đây được xem là tín hiệu đáng mừng cho thấy sự chấp hành nghiêm túc của người dân.
Trong việc thực hiện các biện pháp tăng cường giãn cách xã hội của thành phố.
Cũng tại cuộc họp lần này, liên quan đến công tác tiêm chủng trong thời gian tăng cường giãn cách xã hội.
Đại diện Công an tp Hcm cũng cho biết, người dân đi tiêm vaccine cần phải có phiếu tiêm.
Hoặc tin nhắn hẹn lịch tiêm.
Còn để đảm bảo an sinh xã hội, các cơ quan ban ngành đã và đang hỗ trợ bổ sung đầy đủ.
Cho các đối tượng còn thiếu trong gói hỗ trợ an sinh số 2.
Thực hiện các biện pháp hỗ trợ chủ nhà trọ như miễn, giảm tiền điện, nước.
Chuẩn bị 2 triệu túi an sinh, đảm bảo nguyên tắc không bỏ sót những trường hợp khó khăn.
Chuẩn bị các suất ăn dinh dưỡng cung cấp cho các trường hợp F có hoàn cảnh khó khăn.